Trước, trong và sau dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, nhiều tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi liên tục trúng đậm hải sản khi đánh bắt ở ngư trường Hoàng Sa, giúp họ có thêm nguồn thu nhập ổn định.
Đây chắc chắn là một tin vui đối với những ngư dân Quảng Ngãi, giúp họ thêm hứng khởi, vững tin bám biển.
Tại cảng cá My Á, xã Phổ Quang, huyện Đức Phổ, tàu cá tấp nập nối đuôi nhau cập bến để bán hải sản, chủ yếu là cá đỏ.
Có những tàu trúng đậm tới hàng tấn cá đỏ chỉ sau thời gian ngắn đánh bắt tại ngư trường Hoàng Sa.
Việc trúng đậm cá đỏ đã giúp nhiều chủ tàu thu về hàng tỷ đồng sau chuyến biển từ 5 đến 6 ngày.
Đặc biệt là trong và sau lễ, giá cả tăng gấp đôi.
Nên ngư dân vô cùng phấn khởi.
Thống kê mỗi ngày lượng cá cập về các cảng cá ở Quảng Ngãi lên tới hơn 200 tấn.
Việc trúng lộc biển giúp cho ngư dân có thêm động lực vươn khơi bám biển để phát triển kinh tế.